Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Tư ngày 24 tháng 1 sẽ có những nội dung chính sau đây.
chương trình hôm nay thứ tư ngày hai mươi bốn tháng một sẽ có những nội dung chính sau đây
Đội tuyển Olympic Triều Tiên Hàn Quốc thống nhất diễu hành tại Pyeongchang 2018.
Thủ tướng Nhật Bản sẽ tham dự Thế vận hội mùa đông Pyeongchang.
Thưa quý vị, vào đầu giờ chiều nay theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân.
Dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quân sự Palam, New Delhi.
Bắt đầu chương trình dự hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ.
Đón Thủ tướng và phu nhân tại sân bay về phía Ấn Độ.
Có Bộ trưởng Bộ Nguồn nước và Nguồn nhân lực, Tư lệnh Không quân Palam.
Đại sứ Ấn Độ tại Việt Nam Parvathaneni Harish cùng lãnh đạo Bộ Ngoại giao.
Lễ đón được tổ chức trang trọng với một sân khấu lớn được dựng lại tại chính sảnh sân bay quân sự Palam.
Tại đây, đông đảo các diễn viên, nghệ sĩ Ấn Độ chào đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Bằng những tiết mục nghệ thuật, ca kịch đặc sắc, vui tươi, đậm đà bản sắc văn hóa truyền thống.
Của các dân tộc Ấn Độ.
Theo chương trình dự kiến, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội đàm với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Ngày mai, Thủ tướng dự phiên họp giữa các nhà lãnh đạo ASEAN và Thủ tướng Ấn Độ.
Dự hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ, dự lễ phát hành tem kỷ niệm cấp cao ASEAN Ấn Độ.
Tham quan triển lãm 20 bức tranh về ASEAN Ấn Độ.
Thủ tướng cũng sẽ có những hoạt động tiếp xúc song phương với lãnh đạo các nước tham dự hội nghị.
Lãnh đạo các tập đoàn lớn của thế giới và châu Á.
Ngay sau khi đến thủ đô New Delhi, ngày 24 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với ông Anil Sandana.
Giám đốc điều hành công ty Tata Power và 8 đại diện các công ty thành viên của tập đoàn Tata.
Tata Power và công ty sản xuất điện lớn nhất Ấn Độ.
Với tổng quy mô phát triển thương mại khoảng 10.699 MW trong tất cả các lĩnh vực năng lượng, thủy điện, nhiệt điện, điện gió, điện mặt trời.
Tại Việt Nam, Tata Power đang triển khai phát triển dự án nhà máy nhiệt điện BOT Long Phú 2 tại Sóc Trăng và một số dự án trong các lĩnh vực khác.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Tata là tập đoàn có quan hệ đầu tư từ lâu với Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam mong muốn tạo điều kiện cho các hoạt động đầu tư.
Kết nối giữa doanh nghiệp hai nước tương xứng với quan hệ chính trị, ngoại giao truyền thống giữa hai nước.
Thủ tướng đề nghị Tata thúc đẩy các hoạt động đầu tư vào Việt Nam trên tinh thần tuân thủ quy luật của cơ chế thị trường.
Và các quy định của pháp luật Việt Nam về bảo vệ môi trường, gìn giữ môi trường sống của người dân.
Cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Ông Anil Sandana khẳng định cam kết của tập đoàn Tata mong muốn mở rộng các dự án đầu tư sản xuất kinh doanh.
Tại Việt Nam theo hướng lâu dài, bền vững.
Thời gian tới, Tata mong muốn nhận được sự ủng hộ của Thủ tướng và các cơ quan hữu quan của Việt Nam.
Trong quá trình khai thác các dự án đầu tư vào Việt Nam.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Hà Tĩnh.
Thăm và nói chuyện tặng quà một số gia đình chính sách, hộ nghèo ở xã Thạch Hải và xã Thạch Vĩnh, huyện Thạch Hà.
Xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Chủ tịch Quốc hội vui mừng trước những kết quả đạt được trong xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Nhờ đó, đời sống vật chất và tinh thần của người dân không ngừng được nâng lên.
Tình làng nghĩa xóm ngày càng gắn bó keo sơn.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ những khó khăn mà nhân dân vùng bị ảnh hưởng dự án khai thác mỏ sắt Thạch Khê gánh chịu trong thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong bà con nhân dân tin tưởng vào cấp ủy, chính quyền địa phương.
Vào chủ trương của Đảng, Nhà nước để làm cho Thạch Hà ngày càng tươi đẹp hơn, giàu có hơn.
Mong bà con từng bước vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Liên quan đến vấn đề khai thác mỏ sắt ở Thạch Khê, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Xã Thạch Hải nói riêng và huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh nói chung có tiềm năng và thế mạnh phát triển dịch vụ du lịch, thương mại.
Vì vậy chưa đến thời điểm phải nhất thiết khai thác mỏ sắt Thạch Khê.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đến dâng hương.
Tại khu mộ cố Tổng Bí thư Trần Phú, khu di tích ngã ba Đồng Lộc và khu lưu niệm Đại thi hào Nguyễn.
Hôm nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2018.
Đã họp tổng kết nhằm đánh giá những kết quả đã đạt được trong năm quan hệ hữu nghị với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy.
Viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và phát biểu tại phiên họp.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Năm 2017, hai nước Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia đã phối hợp chặt chẽ tổ chức nhiều hoạt động phong phú.
Sinh động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn.
Trong đó trao đổi gần 300 đoàn các cấp, phối hợp chặt chẽ thực hiện tốt các hiệp định.
Thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ, các chương trình kế hoạch hợp tác của hai bên.
Góp phần đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào và mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Campuchia phát triển lên tầm cao mới.
Điểm lại một số hoạt động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2018.
Hai bên đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào tại thủ đô mỗi nước.
Tổ chức thành công Liên hoan hữu nghị nhân dân Việt Nam Lào, lễ kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Ngày văn hóa du lịch Việt Nam tại Lào, tại Campuchia, những ngày văn hóa du lịch Lào, Campuchia tại Việt Nam.
Tinh thần và thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Là động lực quan trọng thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia phát triển vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Hôm nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tới thăm, động viên và tặng quà cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn hỗn hợp 68.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thanh Hóa đang làm nhiệm vụ tại đảo Mê.
Đoàn công tác đã đến dâng hương tại đài tưởng niệm liệt sĩ đảo Mê, tưởng nhớ các liệt sĩ đã hy sinh khi đang làm nhiệm vụ bảo vệ đảo.
Giữ vững chủ quyền biển đảo.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã động viên và biểu dương tinh thần đoàn kết, những cố gắng khắc phục khó khăn của cán bộ.
Chiến sĩ trên đảo để hoàn thành tốt nhiệm vụ, đồng thời đề nghị các cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cần tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Rèn luyện phẩm chất chính trị, kiên định với lý tưởng, huấn luyện giỏi, sẵn sàng chiến đấu cao, giữ vững biển đảo quê hương.
Tích cực đẩy mạnh tăng gia sản xuất, cải thiện đời sống của chiến sĩ, bảo vệ an toàn cho bà con ngư dân khai thác, đánh bắt hải sản trên vùng biển quê hương.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tặng quà cho cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn hỗn hợp 68 đảo Mê.
Đồng thời nhấn mạnh, để bảo đảm cho Tết Nguyên đán diễn ra vui tươi trọn vẹn.
Các cán bộ chiến sĩ cần nâng cao tinh thần trách nhiệm, bảo đảm an toàn khí tài, trang thiết bị, sẵn sàng chiến đấu.
Hôm nay, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có chuyến thăm và chúc Tết tại thành phố Đà Nẵng. Thăm và chúc Tết đồng chí Thượng.